Chỉ sau 2 tuần tính từ đầu tháng 8 năm 2019, số lượng ổ dịch tả lợn châu Phi tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tăng lên gấp đôi.
Với hơn 6 con lợn bệnh bị tiêu hủy, gây thiệt hại vô cùng lớn đối với bà con nông dân.
Khả năng con số này sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.
Vì ngành chức năng tỉnh đang rất khó khăn để kiểm soát tình trạng lây lan dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Gần 30 năm sống bằng nghề chăn nuôi lợn, chưa bao giờ gia đình ông Phạm Minh Hiền ở xã Xà Bang, huyện Châu Đức.
Bị thiệt hại kinh tế nặng nề như vậy.
Đàn heo của gia đình bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Trang trại của ông Hiền có trên 180 con thì nay đã buộc phải tiêu hủy hơn 100 con do bị nhiễm bệnh.
Số heo còn lại cũng đang vất vưởng vì có dấu hiệu bệnh và chết lai rai.
Ước tính lần này gia đình ông Hiền thiệt hại vài trăm triệu đồng.
Bây giờ mong nhà nước coi như là sớm coi như là nghiên cứu ra một cái vaccine để phòng chống lại cái bệnh dịch này.
Còn nếu như mà chưa có vaccine này thì đối với ai mà bị cái bệnh dịch tả châu.

Nhưng mình nghĩ là đừng nên tái đàn lại.
Nói chung thiệt hại kinh tế thì cũng cả một vấn đề lớn đó chứ không phải là chuyện nhỏ.
Nhưng bây giờ cái bệnh dịch xui rủi xảy ra thì mình cũng phải chịu thôi.
Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh.
Chỉ chưa đầy 2 tháng sau khi xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi lần đầu tiên trên địa bàn tỉnh.
Đến nay, toàn tỉnh đã có hơn 280 ổ dịch tại 41 xã phường, phân bổ rộng khắp ở các huyện, thị xã, thành phố.
Ngoài số ổ dịch đã xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Mỗi ngày trên địa bàn tỉnh còn phát hiện thêm hàng chục hộ dân, trang trại có lợn bị chết và chờ kết quả xét nghiệm.
Tổng số lợn bị nhiễm bệnh buộc phải tiêu hủy đã hơn 6 con.
Ngành thú y cho biết số ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh thời gian gần đây đang lây lan với tốc độ rất nhanh.
Nếu như hồi đầu tháng 8 năm 2019, toàn tỉnh chỉ có 150 ổ dịch, thì 2 tuần qua, con số này đã tăng gấp đôi.
Riêng của dịch tả Châu Phi thì.
Trong giai đoạn hiện nay, chúng ta sẽ có cái giai đoạn đỉnh điểm, tức là lượng tiêu hủy, lượng dịch phát ra càng ngày càng quy mô.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, hiện các hộ trại chăn nuôi lớn nhỏ của địa phương phải liên tục tiêu độc, khử trùng trại nuôi.
Không chỉ vậy, các khu vực bán lợn của các chợ, các lò mổ cũng phun xịt khử trùng mỗi ngày.
Bên cạnh đó, lợn muốn vận chuyển ra.
Vào các địa phương đều phải lấy mẫu xét nghiệm, nếu kết quả âm tính mới được cấp phép.
Ngành chức năng tỉnh đang rất nỗ lực để kiểm soát tình trạng.